Dưới nền nhà. Gần 300 người đã bị đưa về trụ sở làm việc, trong đó hơn 200 người có kết quả dương tính với ma túy. Trước đó, lực lượng công an đã nhiều lần xử lý quán bar này vì đã có hành vi hoạt động quá giờ và để khách sử dụng ma túy. Lực lượng công an phường Vĩnh Thanh Vân, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang vừa bắt quả tang Trương Tú Châu đang bán số đề cho các con bạc.
Qua khám xét, lực lượng chức năng còn phát hiện một lượng lớn dụng cụ dùng để sử dụng ma túy tổng hợp.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ nhiều phơi số đề và tiền mặt.
Qua kiểm tra còn phát hiện trong tủ của Châu có hơn 500 dụng cụ bằng thủy tinh và bình ga cùng nhiều vật dụng khác dùng để sử dụng ma túy đá.
Bước đầu Châu khai nhận đã bán số đề từ hơn một năm nay và tự đứng ra làm thầu.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Nguyên vừa bắt giữ một đối tượng có hành vi vận chuyển pháo nổ trái phép.
Tại khu vực xóm 8 xã Sơn Cẩm, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên, tổ công tác phát hiện một nữ giới đang sử dụng xe máy vận chuyển hàng cấm và yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Lực lượng chức năng phát hiện 300 quả pháo củ có khối lượng 11,5 kg.
hiện vụ việc đã được bàn ra cho công an
Cho công an thành phố Thái Nguyên để tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.